Thương tại thành phố Biên Hòa lấy hàng từ thành phố Hồ Chí Minh về buôn bán tại chợ đầu mối Tân Biên, thành phố Biên Hòa và một chợ khác tại phường Thống Nhất. Sau khi ghi nhận trường hợp dương tính ngay trong đêm, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã phong tỏa tạm thời chợ đầu mối Tân Biên, tiến hành lấy mẫu xét nghiệm nhanh, xét nghiệm cho toàn bộ tiểu thương trong chợ. Kết quả là 365 mẫu đều âm tính với SARS-CoV-2. Lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra tìm người đến chợ đầu mối Tân Biên có tiếp xúc với trường hợp dương tính với SARS-CoV-2. Cùng với đó, lực lượng chức năng tiếp tục xử lý các trường hợp liên quan đến một tiểu thương cũng dương tính với SARS-CoV-2 ở một chợ khác tại phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa. Tại tỉnh Phú Yên, Hội Nông dân huyện Tuy An bắt đầu thực hiện chương trình hỗ trợ nông dân tiêu thụ hàng nông sản trong tình hình dịch COVID-19 diễn biến khá phức tạp tại địa phương.
Do dịch Covid-19 lan rộng trên địa bàn Phú Yên, các chợ truyền thống tạm dừng hoạt động, việc tiêu thụ nông sản gặp khó khăn.
Hội nông dân huyện Tuy An đã sử dụng Zalo, Facebook và các trang mạng xã hội tuyên truyền vận động người tiêu dùng hỗ trợ tiêu thụ nông sản cho nông dân.
Ngay trong ngày đầu thực hiện chương trình, Hội Nông dân huyện Tuy An đã tiêu thụ được gần 1,6 tấn nông sản của 20 hộ sản xuất ở thôn Phú Mỹ, xã An Thọ, huyện Tuy An.
Toàn bộ số nông sản này được bán theo giá của hội sản xuất yêu cầu.
Ngoài ra, Hội Nông dân huyện Tuy An còn hỗ trợ phương tiện vận chuyển, công lao động bốc rỡ, đóng bì và đưa nông sản đến người tiêu dùng.
Theo đơn đặt hàng nên hộ sản xuất đã bớt đi một phần chi phí khi đưa nông sản đi tiêu thụ.
Một phần nông sản này được các tổ chức cá nhân đặt hàng mua và vận chuyển đến các điểm cách ly tập trung.
Các khu vực giãn cách theo chỉ thị 16, cấp phát miễn phí cho người dân, giúp người dân có được nguồn thực phẩm chất lượng, tươi sạch sử dụng trong những ngày ứng phó với dịch. Ngoài Hội Nông dân Tuy An, việc hỗ trợ tiêu thụ nông sản cho nông dân tại các vùng dịch cũng được các cấp hội phụ nữ và các tổ chức chính trị xã hội triển khai rộng khắp trên địa bàn tỉnh Phú Yên. Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ngãi đã bàn giao 10 tấn gạo cho thị xã Đức Phổ, Quảng Ngãi để hỗ trợ nhân dân phường Phổ Thạnh, Phổ Châu đang bùng phát dịch COVID-19. Trước đó, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ngãi đã vận động cán bộ chiến sĩ tham gia đóng góp nhiều ngày lương, đồng thời vận động công ty Hưng Phát Thành ở thành phố Hồ Chí Minh cùng tham gia hỗ trợ 10 tấn gạo trị giá

ngoài hội nông dân tuy an việc hỗ trợ tiêu thụ nông dịch cũng được các cấp hội phụ nữ và các tổ chức chính trị xã hội triển khai rộng khắc trên địa bàn tỉnh phú yên